Cây rong cho thu hoạch tốt, năng suất cao nên gia đình bà Hoàng nói riêng và bà con thôn Bản Cáu, xã Lục Hồn, huyện Bình Liêu, Quảng Ninh nói chung rất phấn khởi.
Những năm trước đây gia đình bà chỉ trồng với diện tích nhỏ vì rong thường ít củ, củ nhỏ và nhiều sơ rễ.
Đồng thời giá cả đầu ra lại bấp bênh nên bà con không mấy mặn mà với cây rong giềng.
Từ năm 2016, do có sự quan tâm đầu tư về kỹ thuật, cấp giống và đặc biệt là sự ổn định về đầu ra nên gia đình bà Hoàng đã tăng diện tích cây rong từ vài trăm mét vuông lên gần 2 hectare, cho thu hoạch trên 1 tấn củ.
Đối với nhiều diện tích đất vốn kém hiệu quả với các loại cây trồng khác nay cho thu nhập trên chục triệu đồng mỗi vụ đã giúp gia đình bà Hoàng có cuộc sống ổn định, khá giả hơn trước.
Theo cái cách chuyển giao khoa học thì gia đình tôi là thấy là cách làm, cách lên luống thì trồng nó dễ chăm sóc và dễ làm.
Và dễ, nói chung là về các cái chăm bón và thu hoạch thì cũng rất là dễ.
Và sau khi mà công ty thì cũng triển khai là thu mua của rong.
Thì gia đình tôi thấy như thế là công ty cũng bao tiêu sản phẩm cho gia đình tôi là như thế rất là phù hợp với gia đình nông thôn của chúng tôi.
Được như thế thì đến bây giờ là củ rong được thu mua thì cũng giảm bớt cái khó khăn cho gia đình.
Cái cây dong giềng này là cái cây xóa đói giảm nghèo, thì ở trong thôn chúng tôi ấy, thì tất cả các cái hội viên nông dân là.
Nhờ cái cây dong riềng này là xóa năm nay ấy thì trong thôn bản chúng tôi là giảm được 23 hộ.
Cũng như gia đình bà Hoàng, gia đình ông Bùi Văn Tình cũng đang vào vụ thu hoạch rong.
Nhờ áp dụng cách trồng lên luống, khoảng cách vừa phải nên rong cho lượng củ to đẹp.
Dễ dàng làm rễ để xuất củ.
Cho nhà máy chế biến với giá thành cao hơn 10% so với các loại củ nhỏ như những năm trước đây.
Cuộc sống đời xưa thì không được như đâu.
Rồi xưa bán được thì mua áo, mua quần, thì mua gạo ăn thôi.
Bây giờ thì cứ coi là làm được thì cũng mua áo mua quần nhưng mà.
Không cần đâu, chỉ có lấy tiền thôi.
Lấy tiền mà tiêu thôi.
Trước đây không có chỗ bán mà.
Bây giờ nó có chỗ bán rồi.
Phải dùng liều, dùng nhiều mới có tiền nhiều chứ. Không thì không.
Không thì cái nó gánh đi xa lắm thì không chịu.
Như trước á, bây giờ nó gần, xe nó đi được.
Làm việc thì tăng nhuyễn. Phải sạch sẽ mới được. Toàn quần áo trắng.
Tạo được cái thương hiệu tốt thì đối với người dân thì có lợi là mình chuyển thành như trước là bà con dân bản thì trồng những cái cây khác, chủ yếu là tự cung tự cấp.
Bây giờ trồng cây dong riềng gần như là mình chuyển được thành hàng hóa, là không phải có nghĩa là làm ra là bán có kinh phí, là có tạo thêm được cái kinh tế.
Đấy là bà con dân bản cũng rất phấn khởi và cũng đã tạo được thêm là cái kinh tế cho các hộ gia đình.
Ngay từ khi triển khai chương trình sản xuất tập trung, mỗi địa phương một sản phẩm, huyện Bình Liêu xác định tuyên truyền là khâu quan trọng nhất nhằm nâng cao trình độ nhận thức, thay đổi tư duy sản xuất mang tính tự phát nhỏ lẻ của người dân, thu hút các tổ chức kinh tế tham gia cùng sản xuất và hỗ trợ bà con.
Trong cái quá trình triển khai thực hiện quy hoạch cái vùng trồng tập trung như thế này ấy, thì cũng có những cái thuận lợi. Thì thứ nhất là cũng được cái sự quan tâm của huyện và phối hợp của các.
Phòng ban của huyện về hướng dẫn cái kỹ thuật các thứ, và hai nữa là cái diện tích đất của xã cũng như của thôn thì cũng tương đối phù hợp với cái cây dong riềng.
Nhưng mà bên cạnh đó thì cũng có những cái khó khăn để vận động bà con thực hiện theo cái khu vực tập trung như thế này.
Tại vì theo cái bà con thì cũng đã theo cái truyền thống canh tác truyền thống lâu rồi, nên để chuyển đổi như thế này thì xã thì cũng đã phải tập trung phân công cán bộ để trực tiếp tuyên truyền vận động đến tận các hộ gia đình, tận thôn bản.
Cũng như hướng dẫn.
Cái kỹ thuật cũng như cái quy trình trồng là phân công cán bộ sâu sát với bà con từ khi làm đất đến lên luống cũng như là chỉ đạo cái công tác chăm sóc là phải thường xuyên thì mới đạt được cái hiệu quả như hôm nay.
Chính sách về phát triển nông nghiệp trên địa bàn thì thời gian vừa qua huyện cũng tuyên truyền phổ biến các cái.
Trong cái canh tác để chuyển giao những cái khoa học công nghệ, ứng dụng khoa học công nghệ vào cái sản xuất nông nghiệp.
Cụ thể ở đây để chúng tôi bằng các chính sách hỗ trợ trực tiếp cho người dân trong cái việc là thay đổi những cái cơ cấu kinh tế cây trồng.
Trong đó là chuyển những cái cây mà trồng lúa một vụ giá trị nó thấp để sang trồng cây ngô cao sản và trồng cái cây dong riềng.
Thực sự là cũng đem lại cái hiệu quả kinh tế rất là cao.
Thứ hai nữa là chúng tôi cũng hỗ trợ cho các sự liên kết bốn nhà giữa nhà khoa học, nhà nông dân và nhà nước.
Bằng cách là chúng tôi hỗ trợ bằng cái chính sách sản xuất tập trung cho các cây trồng chủ lực.
Đối với nông dân thì chúng tôi hỗ trợ về giống, hỗ trợ về khoa học kỹ thuật, hỗ trợ về phân bón.
Thế còn hỗ trợ cho các doanh nghiệp là bằng các cái hỗ trợ các cái phương tiện máy móc.
Để chế biến sau thu hoạch. Thì thông qua cái liên kết bốn nhà này thì cũng tạo ra một cái động lực sản phẩm hàng hóa liên kết được nó rất là tốt. Sản phẩm của người nông dân sản xuất ra thì đã có nơi tiêu thụ và cái sự tiêu thụ của doanh nghiệp đã chế biến ra thành những cái sản phẩm hóa nó có giá trị kinh tế cao hơn. Thì thời gian vừa qua là huyện Bình Liêu cũng tạo ra cái động lực rất là tốt cho bà con nông dân trên địa bàn.
Đây là một trong những nơi bao tiêu rong giềng của bà con trong vùng.
Những ngày đầu mới đi vào sản xuất, giá thu mua nguyên liệu bấp bênh, chi phí sản xuất cao, sản phẩm ra tiêu thụ chậm. Địa bàn tiêu thụ hẹp do người tiêu dùng chưa biết đến.
Quyết tâm biến khó khăn thành hành động, được sự động viên tạo điều kiện của chính quyền địa phương, nhà máy tiếp tục duy trì phương thức sản xuất lấy chất lượng sản phẩm là ưu tiên hàng đầu và luôn đồng hành cùng với người nông dân đầu tư dây chuyền sản xuất cho tiết kiệm thời gian.
và hiệu quả kinh tế cao.

quyết tâm biến khó khăn thành hành động được sự động viên tạo điều kiện của chính quyền địa phương nhà máy tiếp tục duy trì phương thức sản xuất cho tiết kiệm thời gian